Tỉnh đoàn Ninh Thuận vừa tổ chức đoàn thiện nguyện đi thăm, tặng 100 suất quà, mỗi suất giá trị 500.000 đồng.
Gồm các nhu yếu phẩm cho các hộ nghèo có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, neo đơn ở xã Công Hải, huyện Thuận Bắc.
Trong năm 2016, xã Công Hải liên tiếp bị ảnh hưởng bởi nắng hạn kéo dài nên toàn bộ diện tích sản xuất nông nghiệp đều bỏ hoang.
Cuối năm, khi bà con chuẩn bị thu hoạch thì lũ lụt ập về làm 180 hectare cây lúa, cây màu bị ngập úng.
Người dân nơi đây càng khó khăn nhiều hơn.
Việc hỗ trợ kịp thời về vật chất, tinh thần giúp bà con nghèo có thêm động lực vượt qua khó khăn, ổn định đời sống và vui đón Tết Đinh Dậu năm 2000.